Quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Cảm ơn quý vị khán giả đã luôn quan tâm và đồng hành cùng Báo Sức khỏe và Đời sống trong thời gian qua.
Bằng những thông tin nhanh, chuẩn xác và thời sự, kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế tự tin gửi tới quý vị những thông tin mới nhất.
Nóng nhất về tình hình dịch bệnh trên cả nước.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Sáng 12 tháng 9 có hơn 6.200 bệnh nhân COVID-19 nặng đang điều trị.
Bình Dương đã vượt mốc 150 ca f.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận 601.349 ca mắc covid mười chín.
Khoảng 60% bệnh nhân đã được chữa khỏi.
Trong số các ca đang điều trị có hơn 6.200 bệnh nhân nặng.
Tp hcm đã triển khai gần 550 trạm y tế lưu động.
Bình Dương vượt mốc 150 ca f.
Tình hình dịch covid 19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 601.349 ca mắc covid mười chín.
Đứng thứ 49 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 phần triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 157 trên 222 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 6.
ngày hai mươi bảy tháng bốn đến năm hai nghìn hai mươi một đến nay
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 596.980 ca.
Trong đó có 360.688 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 12 trên 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận.
Trường hợp nhiễm mới trong nước.
Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang.
Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương và Hà Nam.
Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm.
Thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Thái Bình, Phú Thọ, Con Tâm, Quảng Ninh và Lào Cai.
Năm tỉnh thành phố ghi nhận số ca mắc cao là.
Thành phố Hồ Chí Minh 291 871 ca, Bình Dương 153 830 ca, Đồng Nai 33 842 ca.
Long An 27 874 ca và Tiền Giang 11 577 ca.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid.

Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 11 tháng 9 là 12.541 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 363.462 ca.
Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.232 ca, trong đó.
Thở oxy qua mặt nạ là 3.948 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 1.167 ca.
Thở máy không xâm lấn 147, thở máy xâm lấn 941, ECMO 29.
Số bệnh nhân tử vong.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 284 ca trên một ngày.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 15.018 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới.
Sáng ngày 12 tháng 9, Hà Nội ghi nhận hai ca dương tính mới đều ở cộng đồng.
Thống kê từ 18 h ngày 11 tháng 9 đến 6 h ngày 12 tháng 9, trên địa bàn thành phố ghi nhận hai ca mắc mới.
Tại Thường Tín 1, Hoàng Mai 1 đều thuộc chùm sàng lọc ho sốt cộng đồng.
Ttg, nữ, sinh năm 1959, đến từ Hoàng Văn Thụ, Hoàng Mai.
Tối ngày 8 tháng 9, bệnh nhân có biểu hiện mệt mỏi.
Ngày 11 tháng 9 được làm test nhanh.
Kết quả dương tính. Bệnh nhân được lấy lại mẫu xét nghiệm, sau đó có kết quả RT PCR dương tính. 2. NVD nam, sinh năm 1972, thôn Bạch Liên, Liên Phương, Thường Tín. Ngày 10 tháng 9, bệnh nhân được làm test nhanh tại đơn vị công tác có kết quả dương tính, sau đó được lấy lại mẫu xét nghiệm ngày.

Ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.593 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly 2.169 ca. Về tiêm chủng, toàn thành phố đang thực hiện tiêm cho các đối tượng trong nghị quyết.
bốn t t g nữ sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai đến từ hoàng văn thụ hoàng văn thụ
Trên địa bàn thành phố qua các đợt tiêm chủng là 3 906 597 mũi, sử dụng 3 538 826 liều vaccine.
Trên 4 591 476 liều vaccine được cấp, đạt tiến độ bảy mươi.
Về lấy mẫu xét nghiệm toàn dân dự kiến khoảng 8 triệu mẫu.
Tính đến 20 h ngày 11 tháng 9, toàn thành phố đã lấy được 1.286.990 mẫu.
Trong đó có 963.
112 mẫu xét nghiệm brc gộp, 323 878 mẫu test nhanh kháng nguyên dương tính.
Trong số 963.112 mẫu xét nghiệm BRC gộp có 138.289 mẫu có kết quả âm tính và hai mẫu dương tính.
Số còn lại đang chờ kết quả.
Trong số 323.878 mẫu test nhanh kháng nguyên, có 323.862 mẫu âm tính và 16 mẫu dương tính.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin.
Về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức covid mười chín